Tiếp tục kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, ngày hôm nay dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Quốc hội họp trực tuyến và nghe trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật biên phòng Việt Nam.
Ngày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật doanh nghiệp sửa đổi và thảo luận một số nội dung còn ý kiến khác nhau về dự án luật này.
Buổi chiều Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Báo cáo thẩm tra cho biết cơ bản nhất trí về sự cần thiết ban hành luật biên phòng Việt Nam nhằm thể chế hóa đường lối chính sách của Đảng về biên giới quốc gia.
Tiếp tục hoàn thiện pháp luật về tổ chức hoạt động của bộ đội biên phòng nhằm khắc phục những hạn chế vướng mắc bất cập mới đặt ra.
Báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý dự án luật doanh nghiệp sửa đổi, khẳng định việc xem xét tiếp tục sửa đổi toàn diện luật doanh nghiệp.
Nhằm thể chế hóa đầy đủ nội dung nghị quyết của Đảng về phát triển kinh tế tư nhân, nâng cao hiệu lực quản trị và hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Buổi chiều thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Cũng trong chiều nay, các đại biểu Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Trình bày tờ trình về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật này.